Mặc dù là tuyến đường huyết mạch nối trung tâm thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình với đường Hồ Chí Minh.
Đồng thời là tuyến đường nối đông tây thành phố Đồng Hới, nhưng nhiều năm qua, đường Lê Lợi đoạn qua phường Đức Ninh Đông.
Đã bị hư hỏng nặng, không chỉ gây nguy hiểm cho người đi đường mà còn làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân sống ở hai bên đường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đường Lê Lợi là một trong hai tuyến đường ngang nối đông tây thành phố Đồng Hới nên có mật độ người và phương tiện qua lại rất đông.
Từ khi tuyến đường xuống cấp, việc đi lại của người dân gặp khó khăn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn, đồng thời ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân hai bên tuyến đường. Chứ coi như mùa đông là coi như cả gia đình thải ra là không được, không đúng. Do đây giao thông bụi ổ ga nhiều quá, bụi quá nhiều cho nên tai nạn cũng xảy ra cũng nhiều, va chạm bộ nhiều. Đây là một mặt chính của thành phố, nhất là có bệnh viện đa khoa ở đây, người đi lại rất đông. Đấy, mà tôi ở đây là tôi cảm thấy bụi bặm, mùa mưa thì nước ngập, mùa nắng thì lại bụi bặm, cho nên đề nghị như vậy.
Là tuyến đường giao thông nội thành quan trọng của thành phố Đồng Hới, nhưng đường Lê Lợi chưa được đầu tư hệ thống thoát nước.
Do vậy mưa to là gây ngập sâu và nước thoát chậm gây ngập úng, hư hỏng mặt đường.
Trong khi đó, công tác duy tu sửa chữa tuyến đường thiếu thường xuyên, ảnh hưởng lớn đến công tác an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã duyệt dự án nâng cấp cái tuyến đường nối quốc lộ 1A với đường Hồ Chí Minh.
Và cũng sẽ cố gắng triển khai trong từ quý 1 năm 2000.
Việc đầu tư hệ thống thoát nước và nâng cấp đường Lê Lợi, thành phố Đồng Hới là hết sức cần thiết để bảo đảm an toàn giao thông và ổn định đời sống người dân.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu phát triển đô thị, tránh những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.